Chiều ngày 17 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La và Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Năm đối tượng bị bắt gồm Trần Việt Anh, Phó Chi cục trưởng phụ trách Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La, Nguyễn Thị Huyền Trang, kế toán Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La, Ngô Thị Hiền Lương, thủ quỹ Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La, Nguyễn Thị Bình, cán bộ Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Tây Bắc, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu, Nguyễn Quang Ngọc, trưởng bộ phận tài vụ quản trị kiêm kế toán trưởng Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Theo kết quả xác minh, từ năm 2020 đến năm 2022.
Các đối tượng trên đã tổ chức thực hiện việc thuê bốc vác gạo nhập xuất kho, lập 18 hồ sơ thanh toán bốc vác với đơn giá không đúng thực tế nhằm mục đích rút số tiền công bốc vác chênh lệch giữa định mức so với thực tế chi trả để hưởng lợi với tổng số tiền trên 1.